Dịch bệnh vẫn diễn biến phức tạp.
Trong ngày 21 tháng 11 thì tại các tỉnh thành ở miền Trung và miền Tây.
Số ca mắc covid mười chín vẫn không thuyên giảm, ca cộng đồng vẫn gia tăng.
Tối ngày 21 tháng 11, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Thừa Thiên Huế cho biết.
Vừa ghi nhận thêm 119 ca covid 19.
Đây là lần đầu tiên tỉnh này ghi nhận số ca mắc trong ngày vượt mốc 100 ca.
Tính đến nay toàn tỉnh có 2.286 ca f.
Trong vòng 24 giờ qua, Quảng Nam ghi nhận 143 ca covid mười chín.
Trong đó 89 ca cộng đồng, nhiều trường hợp F là học sinh và giáo viên.
Từ đầu tháng 11 đến nay, số ca mắc Covid-19 ghi nhận mỗi ngày ở Cần Thơ liên tục tăng.
Trong 6 ngày liên tiếp gần đây, địa phương liên tục ghi nhận số ca mắc trên 500 trường hợp một ngày.
Số ca mắc covid mười chín liên tục tăng khiến cho công tác điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Tại các cơ sở điều trị đã quá tải.
Trước tình hình trên, Ủy ban Nhân dân thành phố Cần Thơ đã ban hành quyết định.
Và quy chế phối hợp hoạt động trong quản lý cách ly y tế trường hợp F1 tại nhà.
Và quản lý cách ly điều trị kf tại nhà trên địa bàn thành phố.